Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an đã xây dựng hệ thống quản lý di chuyển biến động của công dân vùng dịch và quản lý tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19.
Việc khai báo trên hệ thống khai báo COVID-19 của Bộ Công an sẽ giúp giải quyết ùn tắc tại các chốt kiểm dịch.
Để thực hiện, công dân sẽ truy cập vào địa chỉ website sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn thông qua thiết bị di động thông minh hoặc máy tính có kết nối Internet.
Qua việc kê khai trên website và đối chiếu thông tin trong cơ sở dữ liệu sẽ kịp thời truy vết việc di chuyển của công dân khi có yêu cầu.
Căn cứ vào thông tin nơi thường trú, tạm trú, nơi đi và nơi đến khi công dân kê khai, thông tin của công dân sẽ được gửi về các công dân phường xã thông qua hệ thống dữ liệu dân cư để công an phường xã quản lý và theo dõi.
Sau khi khai báo xong, công dân sẽ có một mã QR để di chuyển qua các chốt, mã này có hiệu lực trong vòng 72 giờ là 3 ngày.
Từ khi khai báo. Trước mắt, hệ thống đã được Bộ Công an triển khai ở trạm thu phí Pháp Vân Cầu Giẽ, Hà Nội và 9 trạm ở Quảng Ninh. Thời gian tới, C06 sẽ hướng đến triển khai đồng bộ trên cả nước.